Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, từ tối qua, phố đi bộ Hồ Gươm đã hoạt động trở lại. Hà Nội quay về những ngày sôi động nhịp sống về đêm.
Trước đó vài ngày thì du lịch cũng đã chính thức mở cửa sau cả một khoảng thời gian dài chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Vâng, trong bối cảnh mới thì chính phủ đã thay đổi mục tiêu kiểm soát dịch.
Chương trình phòng chống dịch với những quan điểm mới thì cũng đã nhận được sự đồng thuận của đông đảo người dân.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua.
Một cháu bé 2 tháng tuổi mắc COVID-19 vừa được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, tỉnh Phú Thọ cấp cứu kịp thời.
Sau khi có những biểu hiện như sốt cao 40 độ, co giật kéo dài, ngừng tuần hoàn.
Nguyên nhân do người nhà tự đắp tỏi vào vùng bụng của bé để chữa Covid-19 gây nên bỏng.
Sau khi được cấp cứu tích cực, bệnh nhi đã may mắn vượt qua giai đoạn nguy hiểm đến tính mạng.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế phát đi thông tin khẳng định Evusheld là thuốc, không phải là siêu vaccine.
Không được phép sử dụng Evusheld để dự phòng COVID-19 cho các đối tượng có thể tiêm vaccine.
Trước đó, để đa dạng nguồn cung thuốc phòng và điều trị COVID-19.
Ngày 2 tháng 3, Bộ Y tế đã căn cứ các quy định hiện hành để cấp giấy phép nhập khẩu thuốc Evusheld.
Đáp ứng nhu cầu điều trị đặc biệt của cơ sở khám chữa bệnh.
Sở Y tế tp hcm cho biết.
Bệnh nhân COVID-19 có hai hướng tiếp cận sử dụng thuốc Molnupiravir, đó là sử dụng thuốc miễn phí bằng khai báo qua phần mềm khai báo F0.
Trạm y tế xác nhận thông tin và ghi nhận trường hợp F0. Hướng thứ hai là hướng dịch vụ, người bệnh sử dụng toa của trạm y tế, bác sĩ tại các đơn vị y tế công và tư, bác sĩ chịu trách nhiệm về việc chỉ định sử dụng thuốc cho người dân. F0 có thể sử dụng thuốc Molnupiravir.

hướng thứ hai là hướng dịch vụ
người bệnh sử dụng qua của trạng y tế bác sĩ tại các đồng chí y tế không và tư
bác sĩ chỉ trách nhiệm về việc chỉ định sử dụng thuốc cho người dân

hướng thứ ba là hướng dịch vụ
Phó với đại dịch, đây thực sự là một tin vui đối với toàn dân. Phù hợp với.
Phòng chống bệnh giai đoạn mới, bảo đảm phát triển kinh tế. Mỗi ngày một tin vui mới cho thấy sự.
Thích ứng rất hợp lý của nước ta với dịch bệnh. Giờ đã đến lúc cần có những giải pháp hợp lý để đưa.

Tất cả trẻ em trở lại mái trường, phục hồi giáo dục và du lịch dịch vụ.
Đó là những suy nghĩ chung của đông đảo ý kiến cư dân mạng.
Trước thông tin Việt Nam thay đổi mục tiêu kiểm soát dịch COVID-19.
Cùng với đó, chương trình phòng chống dịch COVID-19 vừa được chính phủ ban hành.
Trong nghị quyết 38 với những quan điểm mới cũng đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ của nhiều cư dân mạng.
Đơn cử như việc căn cứ tình hình dịch bệnh.
Chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Các đơn vị cần sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống.
Kể cả khi dịch bùng phát mạnh trên diện rộng, vượt quá năng lực của hệ thống y tế.
Tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Biện pháp chống dịch sẽ giảm thiểu tối đa tác động đến người dân.
Để đạt được mục tiêu, người dân sẽ được tiếp cận dịch vụ y tế sớm và nhanh nhất.
Tất cả người nhiễm COVID-19 chuyển nặng, nguy kịch đều được chăm sóc, điều trị.
Nhóm dễ tổn thương như người cao tuổi, có bệnh nền, người khuyết tật.
Phụ nữ mang thai hay trẻ mồ côi cũng được tiếp cận dịch vụ y tế.
Hoàn toàn ủng hộ Bộ Y tế và Chính phủ. Tôi tin chắc các nhà chuyên môn đã tham khảo nhiều kinh nghiệm từ nước ngoài.
Hãy quan tâm đến người già và những người có nguy cơ.
Với diễn biến hiện nay thì mọi người dân đã thích nghi với tình hình dịch bệnh.
Vấn đề cơ bản là Bộ Y tế, các đơn vị y tế địa phương cần chủ động sát sao, theo dõi, xử lý các trường hợp bệnh nặng.
Tập trung nghiên cứu nguồn lực, giảm ca tử vong là được rồi, bỏ hết quy định giấy tờ.
Không cần đếm ca hàng ngày nữa để mọi người trút bỏ tâm lý, tập trung làm ăn kinh tế thôi.
Chương trình phòng chống dịch COVID-19 cũng đặt ra mục tiêu bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine.
Theo đó, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên ngay trong quý 1.
Bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm nay.
Có chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 linh hoạt, phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Chia sẻ trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn có những đề xuất.
Với mong muốn việc kiểm soát tình hình dịch bệnh sẽ có những chuyển biến mới tích cực.
Cần nhanh chóng vạch ra những lộ trình cơ bản cho việc thích ứng này.
Ví dụ như sớm bãi bỏ khái niệm F1, bỏ luôn khai báo y tế vì rườm rà và không còn ý nghĩa truy vết dịch tễ.
Trước hết phải xem bệnh COVID-19 có còn là bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm hay không.
Xem xét việc bỏ thông báo ghi nhận hàng ngày, kế đến là vấn đề chăm sóc y tế cho người dân có chu đáo hay không.
Và việc làm phòng chống dịch bệnh COVID-19 kế tiếp của ngành y tế là như thế nào?
Quan trọng là giảm số ca nặng, giảm số người chết, chứ còn quan tâm gì nữa tới thống kê số người nhiễm.
Hiện tại theo tôi, số người chết 70 đến 80 ca trong một ngày vẫn là mức khá cao.
Và cần tìm mọi biện pháp để giảm tỷ lệ tử vong này.
Bộ Y tế cần quan tâm hơn các nghiên cứu đánh giá hậu Covid.
Cộng dự báo để xử lý ứng phó kịp thời các biến thể để có biện pháp bảo đảm sức khỏe cộng đồng.
Trong bối cảnh Việt Nam vừa mở cửa trở lại du lịch quốc tế.
Cũng như từng bước đưa nhiều hoạt động kinh tế xã hội phục hồi.
Những chính sách liên quan đến phòng chống dịch vừa bảo đảm tính cấp thiết, vừa đúng thời điểm.
Bạn có suy nghĩ gì về những thay đổi mục tiêu kiểm soát dịch COVID-19? Hãy cùng chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, từ sau sự kiện Hàn Quốc xây dựng thành công mạng lưới giao thông thông minh quốc gia gọi tắt là ITS vào năm 2011, bộ mặt giao thông của Hàn Quốc đã thay đổi hoàn toàn.
hãy cùng chia sẻ trên fanpage truyền hình công an nhà dân